Trong ba thể loại ca kịch truyền thống mạnh nhất trong nền văn hóa dân tộc Việt Nam.
Tuy ra đời có chậm hơn so với tuồng, trèo, nhưng đã có tuổi đời gần 100 năm.
Từ cái nôi Nam Bộ, bộ môn nghệ thuật đặc sắc mang bản sắc phương Nam nhanh chóng lan tỏa ra cả nước.
Và trở thành một bộ môn nghệ thuật được khán giả ưa chuộng và bậc nhất trong suốt thế kỷ 20 cho đến ngày nay.
Nghệ thuật cải lương nó tương đối kén khán giả.
Thế do vậy cái mục đích mà để nhà hát dàn dựng và cái chủ trương đường lối.
Thì phần lớn là những cái vở diễn phục vụ nhân dân, phục vụ những cái ngày lễ hội của nhân dân cái vùng đồng bằng Bắc Bộ.
Thế do vậy trong những năm gần đây, nhà hát đã dựng những cái vở và dựng xong và đi hội diễn trong các kỳ hội diễn.
Thì nhà hát đã dựng những vở và đã được những giải rất cao.
Ví dụ huy chương vàng, huy chương bạc cho vở diễn và huy chương vàng, huy chương bạc cho các nhân vật.
Các diễn viên thể hiện trong vai diễn.
Chính vì vậy trong những năm tiếp theo thì các nghệ sĩ cũng gặt hái được những thành công.
Do đó nghệ sĩ được nhà nước phong tặng nghệ sĩ nhân dân, nghệ sĩ ưu tú và các nghệ sĩ xuất sắc là rất nhiều.
Những chương trình hội ngộ tài năng như Kim Vân Kiều, Chiếc áo Thiên Nga, Kiều Nguyệt Nga.
Đã từng thu hút hàng ngàn khán giả đến với cải lương.
Nhưng nó bị chìm khuất ngay sau đó khi không được xem trọng để có chiến lược nhân rộng hiệu ứng.
Những danh ca, nghệ sĩ của bộ môn nghệ thuật kịch hát dân tộc.
Từng được phủ ánh hào quang trói lọi là vang bóng một thời.
Hiện nay, để không bị lãng quên giữa dòng giải trí ngày càng phong phú đa dạng.
Sân khấu cải lương miền Bắc cố gắng chuyển mình bằng những hướng đi mới.
Dưới nhiều hình thức như câu lạc bộ, biểu diễn giao lưu với khán giả.
Phối hợp với các tour du lịch tổ chức các buổi biểu diễn trích đoạn kinh điển.
Hàng năm thì không chỉ có những hoạt động.
Tổ chức biểu diễn, thực hiện cái kế hoạch mà cấp trên giao cho.
Chúng tôi còn là có thể nói là một trong những đơn vị đầu tiên.
Mở ra những cái hướng hoạt động mang tính xã hội hóa.
Ví dụ như vài năm gần đây, chúng tôi đã có những cái vở diễn.
Mà hoàn toàn không sử dụng cái ngân sách nhà nước.
Cái ngân sách của chúng tôi là chúng tôi kêu gọi được các cái nhà tài trợ.
Kêu gọi được những nguồn lực trong xã hội để mà chung tay với chúng tôi.
Xây dựng những tác phẩm đỉnh cao và những cái tác phẩm.
Này thì hầu hết đều gây cái tiếng vang.
Đối với dư luận xã hội cũng như là khán giả yêu nghệ thuật.
Với sân khấu cải lương miền Nam, nơi chôn nhau cắt rốn của bộ môn nghệ thuật này.
Những bài bản cổ của cải lương, nhất lý, nhị ngâm, tam nam, tứ oán, ngũ điểm, lục xuất.
Và phổ biến nhất là câu vọng cổ hậu thân của bài Dạ cổ Hoài Lang của cụ Sáu Lầu.
Vẫn đã và đang được lớp lớp các nghệ sĩ trẻ đau đáu với nghề, cố gắng gieo câu.
Nhà chữ nhằm nỗ lực chiếm lại vị trí nhất định trong lòng mộ điệu gần xa cho đến thời điểm hiện tại.
Đã khơi dậy được tình yêu, sự đam mê trong một bộ phận khán giả cũ, những mộ điệu xưa.
Còn hầu hết giới trẻ, thế hệ tương lai kế cận gần như không quan tâm đến bộ môn nghệ thuật truyền thống này.
Nghệ sĩ cải lương thời nào cũng vậy, muốn ca, muốn đổ một câu vọng cổ dài.
Thời buổi giá cả đắt đỏ, nhiều nghệ sĩ cải lương phải mưu sinh bằng nghề tay trái để nuôi hy vọng nối dài cho cánh tay phải.
Đó là một nỗi đau không biết bao giờ mới dứt.
Có thể nói là Nhà hát Cải lương Việt Nam trong rất nhiều những khó khăn.
Thì chúng tôi, ban lãnh đạo nhà hát cũng như toàn thể anh em cũng đã biết bó bện với nhau.
Để mà tạo nên một cái hoạt động mang một cái hiệu quả cao.
Tuy nhiên thì.
Cũng phải tâm sự rằng là chúng tôi đang phải gặp rất nhiều, đối diện với rất nhiều những cái khó khăn.
Mà cái khó khăn đầu tiên là cơ sở vật chất.
Nhà hát chúng tôi vẫn chưa có một cái rạp để diễn ngoài cái trụ sở làm việc hàng ngày.
Và một là hai cái sân khấu nho nhỏ để tập thôi.
Chứ không đủ cái tiêu chí để đón khán giả đến xem.
Thành ra là mỗi một chương trình chúng tôi đều phải đi thuê.
Thuê rạp bây giờ thì kinh phí khá lớn.
Và tất cả các chương trình chúng tôi đều đi thuê và đều phải di chuyển cái hệ thống trang thiết bị của mình đi.
Thành ra là cái sự chủ động của nó không được tốt.
Đa số cái thời gian biểu diễn của chúng tôi thì chúng tôi lưu diễn ở các địa phương.
Ở các cái làng xóm.
Thì ở đó cái điều kiện để có một cái sân khấu chuyên nghiệp là không có.
Chúng tôi phải dựng những cái sân khấu ngoài trời.
Thành ra là những cái tác phẩm mà chúng tôi hết sức tâm huyết để dàn dựng thì nó.
Khi đưa đến cho người xem nó không được toát lên toàn bộ những cái vẻ đẹp vốn có của nó.
Hơn một thập kỷ qua, sân khấu truyền thống nói chung và sân khấu cải lương nói riêng.
Đều đang loay hoay tìm lại chỗ đứng cho mình.
Đặc biệt với cải lương là một loại hình nghệ thuật đang ngày càng kén khán giả, kén người xem.
Bởi đặc trưng của nghệ thuật dân tộc, cụ thể là cải lương.
Có đối tượng khán giả hầu hết là trung niên, lớn tuổi trở lên.
Hơn nữa, hiện nay các loại hình nghệ thuật dân tộc nói chung cũng như kịch hát cải lương nói riêng.
Đang gặp nhiều khó khăn về mọi mặt.
Các lứa nghệ sĩ cải lương gạo cội đều đã đến tuổi nghỉ hưu, rất ít nghệ sĩ trẻ theo nghề.
Sân khấu cải lương chuyên nghiệp chẳng mấy khi đỏ đèn, các sân khấu nhỏ bán vé giá cao nên khán giả ít.
Không ít nghệ sĩ ngậm ngùi bỏ nghề tìm kế mưu sinh.
Giữ được ngọn lửa cải lương trong bối cảnh bùng nổ các loại hình giải trí nghe nhìn.
Là một thách thức lớn.
3 tháng mùa xuân vừa rồi thì nhà hát mình vẫn đi diễn rất là đều.
Không đi diễn ở trong nội thành thôi, đi diễn ở các vùng quê, các vùng sâu, vùng xa, vùng quê, lễ hội mà.
Ngoài cái việc đi diễn ra thì chúng mình vẫn cứ trau dồi hàng ngày.
Hiện nay chúng mình đang khởi công vở mới, vở Chiếc áo thiên nga của tác giả Duy Hạnh.
Và đạo diễn nghệ sĩ nhân dân Hồng Quỳnh Mai.
Ngoài những buổi biểu diễn chính thống thì anh chị em nghệ sĩ vẫn phải trau dồi hàng sáng.
Các buổi sáng vẫn phải đến đây tập, vẫn phải tập, vẫn phải vật lộn với những.
Có những buổi 3 buổi liền, sáng chiều và tối đi diễn.
Dưới cái cơ sở vật chất này các bạn thấy đứng hiện nay bây giờ đã đang nóng thế này rồi.
Có những hôm đến 39, 40 độ nhưng anh em chúng mình vẫn đổ mồ hôi.
Vẫn cứ lao động nghệ thuật hăng say, làm sao có những tác phẩm hay nhất đến với công chúng.
Làm sao để lôi khán giả, lôi công chúng lại để cho nghệ thuật sân khấu cải lương nó không mất đi.
Và vẫn giữ được cái hồn cốt, cái cốt cách của nghệ thuật sân khấu.
Mới đây nhất là vở diễn Thầy Ba Đợi được Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thế Kỷ viết kịch bản.
Nói về nhạc quan Nguyễn Quang Đại, tên gọi dân gian là thầy Ba Đợi.
Người được xem đã có công truyền bá âm nhạc cung đình Huế trên đất Nam Bộ.
Cải biên và định hình 20 bài bản tổ trong nghệ thuật đờn ca tài tử.
Sau này phát triển thành ca, ra bộ, rồi đến cải lương.
Nội dung vở nói về giai đoạn ông vào Nam và bị giặc Pháp truy đuổi do ủng hộ phong trào Cần Vương chống Pháp.
Tại đây, ông đã được con gái quan tổng đốc giúp đỡ và có mối tình dang dở với nàng.
Tác giả đã rất khéo léo khi tạo nên số phận của ông Đợi khá thú vị.
Và thông qua số phận đó, cả bối cảnh xã hội lúc bấy giờ hiện lên.
Người xem sẽ thấy được những công trạng của ông đối với sự hình thành nghệ thuật đờn ca tài tử Nam Bộ và sau này là.
Khác nhau. Đừng gọi ta như rửa. Hỡi những tâm phúc của ta. Cách dựng sân khấu này đã được đạo diễn Triệu Trung Kiên sử dụng trong một số vở của anh.
Khi phục vụ khán giả miền Nam cũng đã từng có ý kiến, phản ứng do xem không quen.
Tuy nhiên, phong cách nghệ thuật này vẫn được anh sử dụng trong vở Thầy Ba Đợi khi cho rằng.
Đây là xu hướng sân khấu hiện đại và vẫn tạo ra sự tương thích với ngôn ngữ sân khấu cải lương.
Tạo cảm quan mới mẻ và để cho sức tưởng tượng của người xem được tự do bay bổng.
Đây là lần đầu tiên một lực lượng lớn diễn viên hai miền Nam Bắc.
Với nhiều thế hệ diễn viên kết hợp cùng nhau trong một vở diễn.
Với mục tiêu dựng vở để kỷ niệm một thế kỷ sân khấu cải lương.
Ekip thực hiện mong muốn giới thiệu với khán giả lực lượng nghệ sĩ cả nước.
Từ thế hệ vàng ngày trước như nghệ sĩ ưu tú Thanh Tuấn.
Nghệ sĩ ưu tú Hùng Minh đến những thế hệ kế thừa như nghệ sĩ nhân dân Vương Hà.
Nghệ sĩ ưu tú Lê Tứ, nghệ sĩ ưu tú Hữu Quốc.
Nghệ sĩ ưu tú Quế Trân, Trần Quang Khải, Võ Minh Lâm.
Có lẽ lâu lắm lắm rồi, ngành cải lương mới có được một vở diễn có kịch bản tính nhân văn.
Để lại ấn tượng sâu đậm trong lòng khán giả đến thế.
Điều này chứng tỏ rằng thực sự nghệ thuật cải lương vẫn có sức sống.
Nhưng để làm cho nó trở lại.
Ngày càng thu hút khán giả thì lại là một nỗ lực rất lớn của nhiều người.
Trong đó, bản thân khán giả cũng nên mở lòng để đón nhận nó.
Gần đây, một số chương trình game show truyền hình thực tế.
Như Chuông vàng vọng cổ, Ngân mãi chuông vàng.
Đã dấy lên tia hy vọng sẽ có một ngày nào đó.
Cải lương mặc dù có thể không trở về được vị trí đỉnh.
cải lương mặc dù có thể không trở về được vị trí địa chỉ
Nhưng sẽ lại thu hút một số lượng lớn.

Nhất là chương trình Đường đến danh ca vọng cổ.
nhất là chương trình đường đến danh ca vọng cổ

Rất thu hút người xem.
chương trình mang một màu sắc mới đầy tính giải trí

Nhưng vẫn đảm bảo tính truyền thống của bộ môn nghệ thuật.
Dân tộc. Đảm nhận vai trò huấn luyện viên của chương trình là ba nghệ sĩ nổi tiếng của sân khấu cải lương.
Đây là những tên tuổi đã tạo được dấu ấn mạnh mẽ với những vở diễn từ lâu đã đi vào trái tim khán giả trong và cả ngoài nước.
Đó là một ưu điểm của chương trình, sẽ không có lời ra tiếng vào bình luận về trình độ hay tư cách của huấn luyện viên như một số chương trình game show truyền hình thực tế khác.
Thêm vào đó, đội ngũ thí sinh dự thi khá hùng hậu, chất lượng tốt, nhiều giọng ca sáng được giới chuyên môn đánh giá cao, khán giả thích thú đón nhận nồng nhiệt.

Chúng tôi đổi mới trong từng cái tác phẩm của mình, cho nên cái thời gian vài năm trở lại đây, tất cả những cái tác phẩm của Nhà hát Cải lương Việt Nam đều được đồng nghiệm và khán giả thừa nhận rằng có những yếu tố đổi mới, thậm chí là những cái đổi mới rất là mạnh dạn.
Và những cái đổi mới của chúng tôi đã thu được kết quả ở chỗ là những cái khán giả được chúng tôi mời đến xem, họ đã rất là phấn khích và họ rất đồng tình ủng hộ với những cái đổi mới của chúng tôi.
Trong vở Thầy Bơi Đợi cũng vậy, mặc dù cái yếu tố đổi mới không nhiều nhưng rõ ràng khi chúng tôi trình diễn thì cái cảm tình của đồng nghiệp.
Trước tiên là đồng nghiệp phía Nam, sau đó là toàn bộ những cái công chúng đã đến xem vở diễn chúng tôi đều thừa nhận rằng họ thừa nhận cái sân khấu cải lương đó là sân khấu cải lương của hôm nay.
Và đấy là những cái nhân tố đáng mừng để cho chúng tôi thấy được cái tín hiệu phát ra từ các cái tầng lớp khán giả để cho chúng tôi có được những cái sự điều chỉnh trong cái sáng tạo nghệ thuật của mình.
Tìm ra một phương thuốc hữu hiệu cho sân khấu cải lương mới là bước khởi đầu.
Làm sao để tăng sức đề kháng cho sân khấu cải lương mới là vấn đề nan giải.
Chương trình hay, hướng đi tốt đã có, nhưng tại sao sức lan tỏa mới chỉ đến với một bộ phận khán giả phía Nam?
Thiết nghĩ nếu như những chương trình giải trí của cải lương được khởi chiếu rộng rãi trên các kênh truyền hình quốc gia.
Thay vì chỉ chiếu trên các kênh truyền hình của địa phương như HTV9, HTV7.
Nếu như cải lương cũng được trình chiếu vào giờ vàng trên sóng truyền hình thay cho các giờ phát sóng hiện tại là 1 giờ, 21 giờ.
Thì chắc chắn cải lương sẽ khởi sắc.
Đến khi nào sân khấu cải lương mới gặp được mạnh thường quân chịu tài trợ đầu tư cho các chương trình truyền hình cải lương được lên sóng theo nguyện vọng?
Thì may ra ước mơ kia sẽ trở thành hiện thực.